Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Với thủ đoạn rụ rỗ vay tiền trả lãi suất cao, Lê Thị Kim Khánh tạm trú quận Liên Triểu.
Thành phố Đà Nẵng, nguyên giám đốc quan hệ khách hàng của Ngân hàng Phương Đông.
Chi nhánh quận Liên Triểu đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên tới gần 15 tỷ đồng của nhiều khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam Lê Thị Kim Khánh để điều tra.
Trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2019.
Danh nghĩa là giám đốc quan hệ khách hàng của Ngân hàng Phương Đông chi nhánh quận Liên Chiểu, Khánh đã lấy mối quan hệ với nhiều khách hàng VIP của mình.
Nơi công tác để huy động vốn đầu tư làm ăn kinh doanh.
Mỗi người Khánh viết giấy mượn nợ từ 500 triệu tới 4 tỷ đồng.
Thời gian đầu, Khánh trả lãi đều đặn 10 ngày một lần cho các bị hại.
Thế nhưng đến khoảng tháng 10 năm 2019, Khánh mất khả năng chi trả.
Đến lúc bị bắt giữ, nữ đối tượng đã chiếm đoạt tổng cộng 14 tỷ 950 triệu đồng của nhiều người.